các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tiếp đó có rất nhiều câu hỏi liên quan đến vì sao tiêm hai mũi vaccine vẫn tử vong. Chánh văn phòng Sở Y tế Tp hcm đã có lý giải nhất định về sự việc trên.
Hiện mỗi ngày tp hcm ghi nhận hơn 1.000 ca covid mười chín mới được công bố.
Điều đáng quan tâm là ca bệnh COVID-19 nhập viện vẫn cao hơn ca xuất viện.
Ca nặng và tử vong có khuynh hướng gia tăng, tập trung ở nhóm có bệnh nền và trên 50 tuổi.
Theo số liệu của ban chỉ đạo, thành phố đang điều trị 13.721 bệnh nhân.
Trong đó có 574 trẻ em dưới 16 tuổi.
Bệnh nhân nặng đang phải thở máy, 9 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Trong ngày 21 tháng 11 có 1.223 bệnh nhân nhập viện, 749 bệnh nhân xuất viện.
Sau khi số ca tử vong xuống mức thấp nhất là 21 ca một ngày vào ngày 30 tháng 10.
Thì gần đây số ca mắc COVID-19 tử vong tăng cao hơn so với thời gian trước đó.
Số ca tử vong 5 ngày qua, 17 tháng 11 đến 21 tháng 11 vẫn ở mức 42 đến 59 ca.
Trả lời câu hỏi liên quan đến.
Số ca tử vong thời gian qua, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Tránh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Trong 3 ngày 19 đến 21 tháng 11, thành phố có 151 người tử vong.
Trong đó có 18 ca tử vong mắc bệnh nền.
Trong đó 18 trường hợp mắc bệnh nền, 75% trường hợp tử vong được xác định.
Chưa tiêm hoặc chỉ tiêm một mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Bà Mai cho rằng có nhiều nguyên nhân dẫn đến người dân chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Có thể những bệnh nhân này thuộc nhóm chống chỉ định.
Người cao tuổi nằm một chỗ, người nhà ngại cho bệnh nhân tiếp cận vaccine.
Tuy nhiên, người có bệnh nền cao tuổi nếu không trích vaccine.
Khi nhiễm bệnh, nguy cơ diễn tiến nặng, tử vong ở mức rất cao.
Tránh văn phòng Sở Y tế nói.
Lý giải về các trường hợp đã tiêm đủ hai mũi vaccine nhưng vẫn tử vong.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho rằng không bất thường khi xét đến yếu tố cộng đồng.
Theo phân tích của bà Huỳnh Mai, nếu tính trên cá thể.
Một người tiêm vaccine thì cơ thể đã được miễn.
Dịch, Thành phố Hồ Chí Minh đã có độ phủ vaccine rất tốt.
Tuy nhiên, khi số lượng F tăng thì vẫn có 15 20% người bệnh có diễn biến tăng nặng.
Trong đó chủ yếu là người cao tuổi, có bệnh nền và 5% trong số này sẽ chuyển biến rất nặng.
Để giảm các số f nhập viện, diễn tiến nặng, tử vong.
Thì giải pháp tối ưu là giảm số người mắc bệnh.
Đại diện Sở Y tế khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức, cảnh giác.
Trước các nguy cơ lây nhiễm, tuân thủ khuyến cáo 5K.
Tiêm vaccine ngay khi đến lượt.
Dù đã trích đủ vaccine vẫn phải tuân thủ 5K, tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Trước tình hình F trên địa bàn thành phố đang gia tăng nhanh.
Nhưng túi thuốc C, thuốc kháng virus sắp hết.
Sở Y tế đã có công văn đề nghị Bộ Y tế cấp thêm cho tp hcm 100.000 túi thuốc C.
Đến sáng 22 tháng 11, Bộ Y tế đã tạm thời chuyển trước cho tp hcm 5 liều.
Số lượng còn lại sẽ được phân bổ căn cứ trên diễn biến tình hình dịch bệnh tại thành phố.
Túi thuốc C hiện đang được thực hiện.
Đúng hướng dẫn cho những trường hợp đủ điều kiện sử dụng.
Tuân thủ chặt chẽ quy định của Bộ Y tế.
tính đến hết ngày hai mươi một tháng mười một
Tại tp hcm đang có 13 724 bệnh nhân đang điều trị.
Trong đó có 574 trẻ em dưới 16 tuổi.
Bảy trường hợp nặng đang phải thở máy.
Ca can thiệp ecmo.
Không thể gọi đây là đợt dịch mới.
Liên quan đến vấn đề những ngày gần đây số ca mắc COVID-19 có dấu hiệu tăng.
Báo chí đặt câu hỏi liệu có phải là đợt dịch mới hay không?
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết trong tuần qua.
Số ca mắc mới ở tp hcm giao động ở mức 1.000 ca mỗi ngày.
Theo bà Mai, cả nước và tp hcm đang thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ.
Về thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Hiện tp hcm đang ở trong đợt dịch lần thứ tư.
Không thể gọi là đợt dịch mới, bà Mai khẳng định.
Đối với đề xuất cách ly F còn 7 ngày.
Bà Mai cho biết Sở Y tế tp hcm đã có công văn kiến nghị Bộ Y tế.
Cho phép cách ly F không triệu chứng.
Liều vaccine phòng covid mười chín đến ngày thứ bảy âm tính thì hoàn thành.
Theo bà Mai, đây là chủ trương dựa trên cơ sở các trường hợp ghi nhận f.
Đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Những trường hợp này trên 81% không có triệu chứng.
Và có xét nghiệm âm tính vào ngày thứ bảy.
Theo lãnh đạo Sở Y tế tp hcm.
Ca f tử vong ở tp hcm vẫn còn ở mức cao.
Bởi đa số người cao tuổi và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Hiện nay có tình trạng các f phát hiện tại các doanh nghiệp.
Nhưng do doanh nghiệp chưa bố trí khu cách ly nên đưa về địa phương.
Nhưng địa phương không tiếp nhận.
Do vậy, ông Tâm cho biết ngành y tế tp hcm đã làm việc với các doanh nghiệp.
Và các địa phương để phối hợp quản lý f.
Cụ thể là khi doanh nghiệp phát hiện f.
Thì thông báo nhanh chóng cho chính quyền địa phương.
Để phối hợp xử lý, cách ly chặt chẽ f.
Trước đó, thông tin tại buổi họp báo.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm.
Cho biết, đến 18 h ngày 17 tháng 11, thành.
Hồ Chí Minh có hơn 456 ca mắc covid mười chín.
Hiện đang điều trị hơn 13 bệnh nhân.
Trong đó có 574 trẻ em dưới 16 tuổi.
Bệnh nhân nặng đang thở máy.
Chín bệnh nhân được can thiệp ECMO.
Riêng trong ngày 21 tháng 11, Thanh.
Hồ Chí Minh có 1.223 bệnh nhân nhập viện.
Bệnh nhân xuất viện và 59 bệnh nhân tử vong.
F đã tiêm vaccine không có triệu chứng.
Liên quan đến kiến nghị của Sở Y tế tp hcm.
Về giảm thời gian cách ly F không triệu chứng.
Đã tiêm đủ liều vaccine và âm tính ngày thứ bảy.
Xuống còn 7 ngày.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Kiến nghị dựa trên căn cứ khoa học thực tế.
Đề xuất này dựa trên cơ sở vừa rồi.
Tất cả F ghi nhận là trường hợp đã tiêm đủ liều vaccine.
Đều không có triệu chứng và đã âm tính vào ngày thứ bảy.
Và nhiều ngày sau đó.
Thực chất họ là những người khỏe mạnh bình thường.
Bà Mai nói.
Trên cơ sở đó thì Sở Y tế thành phố đề xuất Bộ Y tế.
Xem xét phê duyệt thí điểm.
Việc giảm thời gian cách ly này tại tp hcm.
Tp hcm chấn chỉnh tình trạng F không liên lạc được với y tế địa phương.
Tại họp báo, phóng viên đặt câu hỏi về tình trạng.
Người dân có xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Nhưng không thông báo cho ngành y tế.
Trả lời câu hỏi này, bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm.
Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Hcdc thừa nhận do một số trạm y tế, phường, xã.
Trạm y tế lưu động không đủ nhân lực.
Đường dây nóng không thông suốt nên có xảy ra tình trạng này.
Sở Y tế cũng đã chấn chỉnh tăng nhân lực cho trạm y tế lưu động.
Để tiếp cận F sớm nhất có thể, ông Tâm nói.
Theo phó giám đốc điều hành HCDC.
Khi người dân phát hiện dương tính nên gọi điện đến trạm y tế phường.
Hoặc là trạm y tế lưu động.
Trong vòng 24 giờ, nhân viên y tế sẽ tiếp cận người bệnh.
Kiểm tra xét nghiệm, sau đó đánh giá tình trạng bệnh.
Xem xét điều kiện cách ly, điều trị đối với F và cả F1.
Việc người dân không thông báo dương tính hay không nhận được ghi nhận.
Không được cấp thuốc, điều này tạo nguy cơ lây nhiễm cho cộng đồng.
Và cũng thiệt hại cho chính F và gia đình, ông Tâm nói.
Về tiêm vaccine phòng dịch, ông Hải cho biết đến nay đã tiêm hơn 13,8 triệu liều.
Trong đó hơn 7,8 triệu mũi một và hơn 6 triệu mũi hai.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một mũi.
Là 99,92%, tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ hai liều là chín mươi bảy.
Ubnd tp Hcm đã có thông báo về cấp độ dịch trên địa bàn tp hcm.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Theo đó, tp hcm vẫn đang ở cấp độ dịch là cấp 2.
Còn tại cấp quận huyện, 11 trên 22 địa phương đạt cấp độ 1 vùng xanh.
Một trên 22 địa phương đạt cấp độ 2 vùng vàng và không có.
Phương ở cấp độ 3 vùng cam.
Cụ thể, 11 địa phương có dịch ở cấp độ 1 là quận 1.
Bình Thạnh, Tân Bình, Tân Phú và hai huyện Bình Chánh, Củ Chi.
Có hai địa phương tăng cấp độ dịch so với tuần trước là quận 5 và quận Phú Nhuận.
Từ cấp độ 1 lên cấp độ 2.
Bốn địa phương giảm cấp độ dịch là quận 11, quận Bình Thạnh, huyện Củ Chi.
Từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1 và huyện Cần Giờ từ cấp độ 3 xuống cấp độ 2.
Đối với 312.
Phường xã thị trấn, có 150 địa phương đạt cấp độ một.
Bảy địa phương đạt cấp độ 2 và 5 địa phương đạt cấp độ 3.
Không có phường xã nào thuộc cấp độ 4.
Còn tại Đồng Nai, con số đáng báo động khi có 51 trên 53 F ở Đồng Nai tử vong do có bệnh nền.
Sở Y tế Đồng Nai cho biết trong tuần qua, từ 15 đến 21 tháng 11.
Toàn tỉnh có 53 ca f tử vong.
Trong đó, 51 trên 53 ca tử vong có bệnh nền, tỷ lệ là.

hai mươi chín trên năm mươi ba ca f có bệnh nền tỷ lệ là chín mươi sáu
Ca tử vong chưa tiêm vaccine, tỷ lệ 54.
Và 24 trên 53 ca tử vong dù đã tiêm từ mũi 1 đến 2 mũi vaccine covid mười chín.
Bác sĩ Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai cho hay.
Nhiều người trong số ca F tử vong tuần qua đã mắc một số bệnh nền nặng.
Như ung thư giai đoạn cuối, suy thận.
Tính từ đợt dịch thứ tư đến nay, Đồng Nai ghi nhận tổng cộng 82.818 ca f.
Trong đó có 69.468 f đã khỏi bệnh.
677 bệnh nhân tử vong, số còn lại đang cách ly tại nhà.
Về công tác tiêm chủng, Đồng Nai hiện đã phủ xong vaccine mũi 1 cho người trên 18 tuổi.
Mũi hai đạt 89.
Hiện Đồng Nai cũng đang tổ chức hai đợt tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đạt tỷ lệ năm mươi.
Cùng ngày, UBND tỉnh Đồng Nai yêu cầu ngành y tế đẩy nhanh việc bao phủ vaccine mũi 2 cho người dân.
Bên cạnh đó, nghiên cứu tiêm vaccine covid mười chín mũi ba.
Cho người dân trong độ tuổi.
Theo quy định. Có thể thấy như đã lý giải có hai nguyên nhân chính dẫn đến ca F0 tử vong.
Ở tp hcm vẫn còn ở mức cao bởi đa số là người cao tuổi và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Do đó bà con nhân dân nên đăng ký tiêm chủng tại địa phương.
Và có những bước đệm chuẩn bị thật kỹ cho bản thân để hạn chế thấp nhất tình trạng nhiễm covid mười chín.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.